Sau 3 năm thực hiện việc phối hợp giữa các lực lượng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, công tác tuần tra phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Đó là nội dung của buổi sơ kết được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức trong sáng nay.
Từ năm 2015 đến nay, lực lượng công an Đà Nẵng đã chủ động phối hợp các lực lượng biên phòng, kiểm lâm, dân quân, dân phòng tổ chức hơn 109.000 lượt ca tuần tra trên địa bàn.
Với hơn 654 lượt người tham gia.
Lực lượng tuần tra 8394 toàn thành phố đã phát hiện, phối hợp, bắt giữ, giải quyết 750 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và ngăn chặn hơn 2.800 vụ đánh nhau, gây rối an ninh trật tự, góp phần ổn định an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn Đà Nẵng.
Trong thời gian tới, Công an thành phố tiếp tục tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố ban hành các văn bản góp phần nâng cao hiệu quả việc thực hiện quyết định 8394, công an các địa phương tích cực tham mưu Ủy ban nhân dân các quận, huyện.
Xây dựng kế hoạch phối hợp tuần tra phù hợp với đặc điểm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự, góp phần thực hiện thắng lợi các chương trình như thành phố Bốn An, thành phố Văn Minh.